Tại thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa diễn ra phiên tòa xét xử các bị cáo Lê Cao Đồng sinh năm 1959 và Lê Văn Tuấn sinh năm 1995 về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, sáng 2 tháng 4 năm 2019, tại phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn đang diễn ra hội nghị chi bộ mở rộng thì một số người dân kéo đến chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Mặc dù lực lượng chức năng đã vận động giải tán nhưng nhiều người không nghe. Lúc này Lê Cao Đồng và Lê Văn Tuấn đã vào khu vực hội nghị, giật micro từ tay một đại biểu và có những hành động lời nói kích động người dân khiến cuộc họp phải tạm hoãn.
Sau khi sự việc xảy ra, Lê Văn Tuấn đã bỏ trốn khỏi địa phương, bị bắt ở thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 21 tháng 7.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Cao Đồng 9 tháng tù giam và Lê Văn Tuấn 7 tháng tù giam.